Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 5 tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính dự lễ chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Kỷ niệm 65 năm thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ 1959-2024, lễ trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2024 với chủ đề.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, nâng tầm vị thế quốc gia. Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Và đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương, đại diện các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế.
Các nhà khoa học có các công trình khoa học xuất sắc.
Trong nhiều năm qua, pháp luật về khoa học và công nghệ luôn được quan tâm xây dựng và sửa đổi.
Bổ sung để phù hợp với thực tiễn quản lý như Luật Khoa học và Công nghệ năm 2000, Luật Khoa học và Công nghệ năm 2013.
Luật sở hữu trí tuệ năm 2005, sửa đổi bổ sung năm 2009, 2019 và 2022.
Luật chuyển giao công nghệ năm 2006, Luật chuyển giao công nghệ năm 2017, Luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật năm 2006, Luật chất lượng sản phẩm hàng hóa năm 2007.
Luật đo lường năm 2011, các đạo luật này cùng với hệ thống các văn bản hướng dẫn thi hành.
Ngày càng hoàn thiện đã góp phần tạo hành lang pháp lý thuận lợi và đồng bộ hơn cho hoạt động khoa học và công nghệ và quản lý khoa học và công nghệ.
Hiện nay, Bộ Khoa học và Công nghệ đang được Chính phủ giao nhiệm vụ rà soát, sửa đổi, hoàn thiện Luật Khoa học Công nghệ năm 2013.
Luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật năm 2006, Luật chất lượng sản phẩm hàng hóa năm 2007 và Luật năng lượng nguyên tử năm 2008.
Giải thưởng Tạ Quang Bửu được Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lần đầu tiên vào ngày 18 tháng 5 năm 2014 nhằm.
Khích lệ tôn vinh các nhà khoa học có thành tựu nổi bật trong nghiên cứu khoa học cơ bản thuộc lĩnh vực khoa học tự nhiên và kỹ thuật, góp phần thúc đẩy khoa học và công nghệ Việt Nam hội nhập và phát triển.
Đến nay, giải thưởng Tạ Quang Bửu đã trở thành một trong những giải thưởng khoa học uy tín tại Việt Nam, được cộng đồng khoa học đánh giá cao.
Qua 10 năm triển khai, ban tổ chức giải thưởng đã nhận được hơn 400 hồ sơ tham dự.
Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ đã trao tặng giải thưởng cho 18 nhà khoa học là tác giả của các công trình khoa học xuất sắc và 4 nhà khoa học trẻ.
Các nhà khoa học đạt giải thưởng trong các năm qua là những tấm gương để các nhà khoa học Việt Nam, đặc biệt là các nhà khoa học trẻ.
Tiếp tục nỗ lực thực hiện các nghiên cứu khoa học đỉnh cao, góp phần đưa khoa học và công nghệ hội nhập phát triển.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, tròn 50 năm sau ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh dự và phát biểu.
Tại Đại hội đại biểu Hội Phổ biến Khoa học và Kỹ thuật Việt Nam lần thứ nhất.
Ngày 18 tháng 5 hàng năm đã được quy định là Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam tại Luật Khoa học và Công nghệ năm 2000.
Gần 40 năm đất nước tiến hành công cuộc đổi mới cơ chế và chính sách quản lý khoa học và công nghệ.
Cũng luôn được quan tâm đổi mới nhằm giải phóng tiềm năng sáng tạo, tạo môi trường thuận lợi và thông thoáng.
Cho hoạt động nghiên cứu khoa học và phát triển công nghệ.
Trên cơ sở đó, khoa học và công nghệ đã có những đóng góp nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội.
Và hội nhập quốc tế được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá cao, ghi nhận, biểu dương.
Trong hơn 10 năm qua, các hoạt động chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam hết sức phong phú, thiết thực.
Đã khơi dậy truyền cảm hứng, hun đúc khát vọng sáng tạo trong cộng đồng, trong xã hội.
Dần hình thành được văn hóa đổi mới sáng tạo và nuôi dưỡng phát triển tình yêu khoa học, khát vọng phát triển trong giới trẻ.
Góp phần kiến tạo một xã hội tôn trọng khoa học và tư duy sáng tạo.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2024 với chủ đề.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo nâng tầm vị thế quốc gia cho các nhà khoa học có công trình khoa học xuất sắc.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 15 tháng 5, tiếp tục phiên họp thứ 33, dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn. Các đại biểu nghe và cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát.
Việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2024.
Và tham gia ý kiến dự thảo báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Báo cáo tóm tắt kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 cho thấy.
Kiến nghị của cử tri đã được giải quyết, trả lời.
Tuy nhiên, cử tri có ý kiến về việc quy định trong các văn bản quy phạm pháp luật chưa thống nhất.
Nên còn vướng mắc khó triển khai thực hiện.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi hợp pháp của người dân.
Vẫn còn tình trạng giải quyết khiếu nại cử tri chưa thể hiện rõ trách nhiệm quản lý nhà nước của một số bộ ngành trung ương.
Đối với công tác dân nguyện của Quốc hội trong tháng 4.
Cử tri và nhân dân tiếp tục bày tỏ sự lo lắng về tình trạng thời tiết nắng nóng gay gắt, khô hạn trên cả nước.
Giá cả nhiều mặt hàng tăng cao, đặc biệt là sự biến động liên tục của giá vàng sẽ tác động xấu đến nền kinh tế và đời sống người dân.
Song, cử tri bày tỏ tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Về tình hình khiếu nại tố cáo trong tháng 4 năm 2024.
Các vụ việc liên quan đến lĩnh vực đất đai, nhất là việc bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất để thực hiện các dự án, lĩnh vực tài nguyên môi trường, lĩnh vực giao thông xây dựng.
Vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, trong đó nổi lên 17 vụ việc khiếu nại có dấu hiệu phức tạp.
Cần được xem xét giải quyết rứt điểm trong thời gian tới.
Sáng nay ngày 15 tháng 5, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 16, nhiệm kỳ 2021-2026 tổ chức kỳ họp thứ 16.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về việc tán thành chủ trương.
sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm của tp hà nội

Đại biểu có mặt đã tán thành thông qua nghị quyết về việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn 2023-2025 của thành phố Hà Nội.
Theo đó, số lượng đơn vị hành chính cấp xã sẽ giảm từ 579 đơn vị xuống còn 518 đơn vị, giảm 61 đơn vị.
Thành phố Hà Nội vẫn giữ nguyên số lượng 30 quận huyện.
Trước đó, tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nêu rõ lý do không sáp nhập quận Hoàn Kiếm.
Do nếu thực hiện sắp xếp quận này sẽ mất đi các giá trị lịch sử, văn hóa truyền thống và quá trình hình thành đô thị văn hóa lâu đời của Thăng Long Hà Nội.
Đồng thời sẽ ảnh hưởng tới hiệu quả phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong thời gian tới.
Cũng trong sáng nay, thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về việc hỗ trợ phí cung cấp thông tin lý lịch tư pháp qua ứng dụng VNeID trên địa bàn Hà Nội.
Theo thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ 100% mức phí phải nộp của các đối tượng là công dân Việt Nam cư trú trên địa bàn Hà Nội có tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên ứng dụng VNeID có yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp qua ứng dụng VNeID.
Thưa quý vị, loại hình xe ôm công nghệ đang ngày càng phổ biến và số lượng xe ôm công nghệ tại các thành phố lớn cũng ngày càng tăng cao.
Kéo theo đó là bộ phận không nhỏ tài xế xe ôm công nghệ tham gia giao thông theo kiểu thiếu ý thức.
Coi thường các quy định về an toàn giao thông. Dù lực lượng chức năng đã tăng cường tuyên truyền, xử lý vi phạm, thế nhưng dường như tình trạng tham gia giao thông theo kiểu bất chấp quy định của tài xế xe ôm công nghệ vẫn hết sức phổ biến.
Đây là hình ảnh được ghi hình tại một ngã tư. Một bộ phận người tham gia giao thông còn thiếu ý thức. Trong số đó, chiếm phần đông là các lái xe công nghệ.
Chạy ngược chiều, vô tư dừng đỗ giữa đường.
Đèn tín hiệu giao thông.
Có cũng như không. Phương tiện nào cũng gắn điện thoại trước mặt và vừa điều khiển xe vừa xem điện thoại. Mình cấm bị vào đường cấm rẽ phải. Mình đi vội quá, mọi người đi mình cũng đi theo vì công việc thôi. Mình cứ đi theo là mình biết là mình sai.
Hiện nay, hàng trăm nghìn phương tiện xe ôm công nghệ, shipper hoạt động trên địa bàn Hà Nội còn kéo theo hàng loạt vấn đề nhức nhối.
Như tụ tập quá đông lái xe.
Các điểm đón trả khách gây lộn xộn, ùn tắc, mất trật tự an ninh xã hội và an toàn giao thông.
Nhiều trường hợp tài xế xe công nghệ sau khi va chạm giao thông còn đánh cãi, chửi nhau, kéo bè kéo phái đến hăm dọa người khác.
Có một số lái xe công nghệ là ý thức tham gia giao thông là chưa cao.
Thường vi phạm những cái lỗi như là không đội mũ bảo hiểm, không chấp hành hiệu lệnh tín hiệu đèn giao thông, đi ngược chiều hoặc là sử dụng điện thoại di động khi tham gia giao thông.
Để chấn chỉnh ý thức của một bộ phận tài xế xe ôm công nghệ, không chỉ dừng lại ở những tờ biên bản xử phạt mà rất cần sự phối hợp của cơ quan chủ quản, các đơn vị cung cấp ứng dụng.
Ngoài ra là vai trò của các hành khách cũng cần lên án, tẩy chay những chuyến xe ôm không an toàn cho chính mình và những người xung quanh.
Thưa quý vị, để các tuyến cao tốc được khai thác hiệu quả, an toàn, một trong những yêu cầu hàng đầu là đồng bộ về cơ sở hạ tầng.
Trong đó các trạm dừng nghỉ đóng vai trò quan trọng.
Thiết yếu, là hạng mục không thể tách rời của các tuyến cao tốc.
Tuy nhiên hiện nay do ngân sách hạn chế, hạng mục này được tách ra làm dự án riêng để đầu tư theo hình thức xã hội hóa.
Dẫn đến việc có những tuyến cao tốc dài hàng trăm km nhưng thiếu trạm dừng nghỉ, gây khó khăn nhất định cho người tham gia giao thông cũng như là công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Đây là hình ảnh không khó để bắt gặp trên các tuyến cao tốc.
Lái xe dừng nghỉ ngay trên đường, tai nạn có thể xảy ra.
Bất cứ lúc nào. Đa số người dân đều cho rằng các tuyến cao tốc phải có trạm dừng nghỉ, nếu không sẽ gây rất nhiều bất tiện.
Xe chúng tôi sẽ phải dừng ở trạm nghỉ hoặc những nơi đúng quy định để nghỉ ngơi khi.
Khi hết mệt mỏi thì chúng tôi sẽ bắt đầu lưu thông tiếp.
Theo tiêu chuẩn quốc gia về thiết kế đường cao tốc ban hành 2012 thì đường cao tốc bắt buộc phải có trạm dừng nghỉ.
Nhưng do các trạm dừng nghỉ lại là hạng mục phải huy động nguồn xã hội hóa nên nhiều năm qua, hạng mục này trở nên khó triển khai.
Do kém thu hút nguồn lực xã hội.
Ngoài cái việc mà góp phần tăng cái chất lượng sử dụng của cái việc vận tải thì ngoài ra nó còn giúp cho cái tăng cường về vấn đề an toàn giao thông.
Thì lúc đấy là bắt buộc sẽ phải thực hiện.
Chứ không thể làm một cách nửa vời mà nó thiếu đồng bộ giữa mạng lưới đường và các cái công trình phục vụ dịch vụ liên quan đến đường cao tốc.
Không chỉ đóng vai trò rất quan trọng trong việc nâng cao tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Mà các trạm dừng nghỉ còn là nhu cầu sử.
Dụng của người dân là dịch vụ kinh doanh có lãi, góp phần quảng bá các sản phẩm đặc trưng vùng miền.
Những cái trạm dừng nghỉ ấy nó không chỉ phục vụ thuần túy cho cái việc là nhu cầu của con người tham gia giao thông.
Lái xe, con người, hay rồi cái cung cấp những điều kiện cần thiết cho phương tiện.
Mà cái chính cái trạm nghỉ nó phải nâng cái tầm lên để trên thế giới người ta đều rất coi trọng cái đó.
Như cái trạm nghỉ nó như là một cái điểm để nó phục vụ những người tham gia giao thông trên cái tuyến ấy.
Nhưng các địa phương nó coi cái trạm dừng nghỉ cũng là nơi.
Để tạo thêm, có thể nói là tạo thêm công ăn việc làm, quảng bá cái hàng hóa các địa phương.
Khởi công các tuyến cao tốc cần đồng bộ với việc đầu tư xây dựng hạng mục phụ trợ.
Trong đó có trạm dừng nghỉ, bảo đảm khi thông xe cao tốc, việc vận hành trạm dừng nghỉ cũng phải sẵn sàng.
Đảm bảo sức khỏe cho người lái, giúp tài xế nghiêm túc thực hiện quy định lái xe không quá thời gian cho phép.
Chỉ khi đó mới không còn cái cảnh cao tốc đã chạy mà trạm dừng nghỉ mới ở tình trạng khởi động như hiện nay.
Nên vụ vải năm 2024, tỉnh Hải Dương có 52 vùng vải được chứng nhận sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP, đáp ứng đủ điều kiện để phục vụ xuất khẩu.
Có 41 vùng VietGAP với tổng diện tích 500 ha và 11 vùng Global Gap với tổng diện tích là 110 ha.
Các vùng sản xuất còn lại cơ bản đều được sản xuất theo quy trình an toàn.
Tỉnh Hải Dương cũng giám sát duy trì 198 mã số vùng trồng.
Với diện tích hơn 1.200 ha, trong đó có 66 mã xuất khẩu Trung Quốc, 38 mã xuất khẩu Nhật Bản.
Mã xuất khẩu Mỹ, 45 mã xuất khẩu Úc, 8 mã xuất khẩu Thái Lan.
Đồng thời duy trì 21 mã cơ sở đóng gói vải xuất khẩu, tập trung chủ yếu ở huyện Thanh Hà.
Thời điểm này, nhiều diện tích vải sớm trên địa bàn huyện Thanh Hà đã cho thu hoạch.
Phục vụ tiêu dùng trong nước và xuất khẩu với giá bán từ 45 đến 100.000 đồng một kg.
Tỉnh Hải Dương có 8.850 ha vải tập trung chủ yếu tại huyện Thanh Hà.
Những năm qua, sự phát triển mạnh mẽ của khoa học và công nghệ đã và đang thay đổi.
Nhiều phương thức hoạt động du lịch trên thế giới.
Tận dụng cơ hội từ chuyển đổi số, tỉnh Quảng Ninh đang nỗ lực từng bước phát triển hệ sinh thái.
Du lịch thông minh, hỗ trợ kết nối hiệu quả cơ quan quản lý nhà nước, chuỗi cung ứng dịch vụ.
Và khách du lịch, đem đến những trải nghiệm mới mẻ và thú vị cho du khách.
Sự phát triển của công nghệ đã trở thành cánh tay nối dài, giúp nhiều bảo tàng thay đổi diện mạo.
cũng như cách tiếp cận công chúng
Chúng, Bảo tàng Quảng Ninh là một trong những điểm đến tiên phong ứng dụng công nghệ 3D.
Xây dựng bảo tàng ảo, giới thiệu toàn bộ nội dung cơ bản và các không gian trưng bày.
Tôi ấn tượng với việc các bạn sử dụng công nghệ như một cách quảng bá hiệu quả cho điểm đến.
Cho vùng đất này, giúp tôi hiểu hơn về đời sống văn hóa của các dân tộc Quảng Ninh.
Trong dòng chảy của chuyển đổi số, các hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch tại Quảng Ninh.
Đã nắm bắt xu thế, đẩy mạnh tận dụng tối đa nền tảng mạng xã hội hay các ứng dụng thông minh.
Ngoài cái việc mà phối hợp với Trung tâm Thông tin Du lịch của Tổng cục Du lịch.
Để triển khai quảng bá trên cái ứng dụng Vietnam Travel của Tổng cục Du lịch.
Chúng tôi sẽ còn tham mưu cho tỉnh, sở trong việc thực hiện chuyển đổi số của ngành du lịch.
Nâng cấp cái website, trong đó là có gắn kết ứng dụng về quảng bá 360 độ điểm tham quan du lịch đặc sắc của Quảng Ninh.
Cùng với cơ quan quản lý nhà nước, nhiều người trẻ cũng đang nỗ lực chung tay quảng bá.
Thúc đẩy du lịch Quảng Ninh phát triển thông qua các ý tưởng ứng dụng công nghệ.
Ứng dụng TripMart của công ty này đang hoạt động như một trang chia sẻ thông tin du lịch.
Được cập nhật từ chính người dân bản địa của mỗi khu vực.
Khi bạn cần hỏi những người bản địa ở một khu vực nào đó.
Thì bạn chỉ cần bấm vào nút là hỏi thổ địa là thổ địa ở Hạ Long sẽ trả lời cho bạn hết.
Tất cả các câu hỏi liên quan đến du lịch ở Hạ Long.
Ngoài chức năng đó thì chúng tôi cũng đã.
Làm việc với tất cả các bên nhãn hàng hoặc là các bên sản phẩm dịch vụ du lịch.
Để khách hàng đi du lịch còn được giảm giá từ 10, 15 đến 20% mỗi một lần sử dụng dịch vụ du lịch.
Từ việc nắm bắt xu hướng chuyển đổi số.
Tỉnh Quảng Ninh đang tích cực triển khai các giải pháp tối ưu hóa công cụ truyền thông trực tuyến.
Nhằm khai thác tối đa từ Internet cho hoạt động quảng bá du lịch.
Tăng cường khả năng cạnh tranh, đồng thời tạo động lực.
Để các doanh nghiệp ứng dụng mô hình kinh doanh hiện đại hơn, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách.
Nhằm triển khai thực hiện đề án tổ chức năm phục hồi đa dạng sinh học quốc gia Quảng Nam 2024.
Chung sống hài hòa với thiên nhiên.
Đồng thời hưởng ứng Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học 2024 và Ngày Quốc tế Bảo tàng 2024.
Hôm nay, Sở Tài nguyên và Môi trường tổ chức sự kiện giới thiệu nhà bảo tàng đa dạng sinh học tỉnh Quảng Nam.
Đây được xem là công trình bảo tàng đa dạng sinh học cấp tỉnh.

Số bảo tàng thiên nhiên và đa dạng sinh học cấp quốc gia và vùng.
Bảo tàng đa dạng sinh học ra đời là kết quả của dự án xây dựng cơ sở dữ liệu đa dạng sinh học tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện từ năm 2015 đến năm 2021.
Bảo tàng có chức năng nghiên cứu, sưu tầm, lưu giữ, bảo quản, trưng bày, xây dựng, quản lý.
Và khai thác cơ sở dữ liệu, tư liệu, mẫu vật về tài nguyên đa dạng sinh học của tỉnh.
Phục vụ công tác quản lý, nghiên cứu giáo dục, truyền thông nâng cao nhận thức về đa dạng sinh học.
Bảo tàng hiện đã sưu tập lưu giữ hơn 3.700 bức ảnh, hơn 1.200 mẫu vật, tiêu bản động thực vật.
Và bộ dữ liệu, tài liệu, bản đồ số cũng như các báo cáo khoa học.
Việc ra mắt bảo tàng nhằm quảng bá các giá trị tài nguyên đa dạng sinh học.
Sự phong phú của các loài động thực vật quý hiếm, đặc hữu, đặc trưng của thiên nhiên ban tặng.
Trong không gian sinh tồn trên địa bàn tỉnh, huy động các tổ chức, các nhà khoa học.
Đóng góp thêm các mẫu vật cho bảo tàng, góp phần khơi dậy ý thức và trách nhiệm.
Của các tầng lớp nhân dân, học sinh trong việc giữ gìn, bảo tồn đa dạng sinh học ở tỉnh Quảng Nam.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.